Sáng nay 26 tháng 12, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tổ chức thông xe cầu vượt tại nút giao Ô Đông Mác, Nguyễn Khoái.
Giao giữa đường vành đai 1 với đường Lò Đúc, đường Kim Ngưu.
Đây là một trong 8 công trình giao thông cấp bách của thủ đô nhằm giải quyết tình trạng ùn tắc.
Tới dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Nút giao Ô Đông Mác Nguyễn Khoái là một trong những nút giao phức tạp.
Có mật độ phương tiện qua lại lớn nhất Hà Nội.
Sau gần 7 tháng thi công liên tục, công trình đã hoàn thành trước tiến độ đề ra.
Giúp cải thiện tình hình ùn tắc giao thông kéo dài nhiều năm của khu vực.
Kết nối với đường vành đai 1 Đại Cổ Việt, tạo nên một trục giao thông đồng bộ, thông thoáng.
Giảm tối đa ủn tắc cho khu vực.
Ngoài các yêu cầu về kỹ thuật, còn là công trình có ý nghĩa về mặt kiến trúc, cảnh quan trong đô thị.
Trụ cầu được thiết kế cách điệu, tạo dáng kiến trúc chữ V.
Khẩu độ vượt nhịp giữa lớn nhất hiện nay là 72 m tại vị trí trung tâm nút.
Các hạng mục công trình được xây dựng đồng bộ với quy hoạch chung của thủ đô.
Khớp nối với tuyến đường sắt đô thị số 3 từ Lò Đúc sang Kim Ngưu ở khu vực nút giao.
Dự án có tổng mức đầu tư khoảng 166 tỷ đồng từ ngân sách thành phố.